Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 diễn ra từ ngày 25 đến hết ngày 27 tháng 6.
Cùng với cả nước, tỉnh Điện Biên đã triển khai tốt các công tác phục vụ cho kỳ thi diễn ra được thuận lợi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, tỉnh Điện Biên có 17 điểm thi với 228 phòng thi.
Trong đó có 14 điểm thi liên trường và 3 điểm thi độc lập.
Bên cạnh việc bảo đảm tốt cơ sở vật chất của các điểm thi, phòng thi.
Điện Biên cũng đã hoàn thành việc lắp đặt camera an ninh giám sát tại phòng bảo quản đề thi, bài thi tại 17 điểm thi.
Tỉnh Điện Biên huy động hơn 300 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh và các địa phương tham gia tất cả các khâu.
Nắm tình hình, chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Xây dựng các phương án xử lý đối với các tình huống đột xuất có thể xảy ra trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi.
Bố trí cán bộ bảo vệ nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ tại nơi bảo quản đề thi, bài thi và quá trình vận chuyển đề thi.